Thông tin từ chính quyền huyện Nam Căn, tỉnh Cà Mau cho biết, cơ quan chức năng huyện đang khẩn trương phối hợp với các cơ quan chức năng khắc phục sự cố sập cầu Cái Trăng, sớm giúp nhân dân đi lại thuận tiện vào trước Tết Nguyên đán Đinh Dậu.
Trước đó vào lúc 7 giờ 40 phút cùng ngày, tại ấp Xóm Lớn Ngoài, xã Hàng Vịnh, xảy ra vụ xà lan chở cát mang tên Đức Thịnh, số hiệu CM 23922 va chạm mạnh vào cầu Cái Trăng, khiến hai nhịp chính của cầu bị sập.
Năm người đang lưu thông bằng ba xe máy trên cầu bị thương, trong đó có hai cháu bé bị thương rất nặng, đã được chính quyền địa phương hỗ trợ đưa lên tận thành phố Hồ Chí Minh cấp cứu điều trị.
Ngay khi xảy ra sự cố, cơ quan chức năng và chính quyền địa phương đã tổ chức rào chắn, gắn biển cảnh báo, phân luồng giao thông đường thủy, điều tiết người tham gia giao thông bằng xe hai bánh đi đường vòng xuống cầu Cái Trăng Giữa, cách cầu sập gần 1 km để về xã Hàng Vịnh.
Sở Giao thông Vận tải Cà Mau đang tính đến phương án sử dụng dầm cầu dự phòng để khắc phục sự cố cầu sập, giúp nhân dân đi lại thuận tiện trước ngày xuân về Tết đến.